Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước hôm nay triển khai lắp đặt camera giám sát, thí điểm cách ly hai trường hợp F1 tại nhà.
Đây cũng là hai trường hợp F1 đáp ứng các điều kiện để thực hiện cách ly tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đã trực tiếp đến kiểm tra và cho lắp camera giám sát để bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất cũng như sự đồng thuận của người thực hiện cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đồng Xoài cũng hướng dẫn chính quyền địa phương theo dõi, giám sát chặt chẽ việc cách ly y tế tại nhà, yêu cầu người cách ly cam kết với chính quyền về việc thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch.
Sau thực hiện thí điểm hai trường hợp này, thành phố Đồng Xoài sẽ tiếp tục khảo sát, kiểm tra để triển khai nhân rộng với mục tiêu giảm áp lực cho các cơ sở cách ly tập trung, đồng thời giảm nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Tính đến ngày 23 tháng 7, 10 trên 11 thành phố, huyện thị của tỉnh Bình Phước đều đã có ca mắc COVID-19 với tổng số.
126 ca.